Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch vừa có văn bản số 974 gửi Ủy ban nhân dân một số tỉnh, thành phố về việc sử dụng cơ sở lưu trú du lịch vào việc cách ly phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Văn bản nêu rõ, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đề nghị Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố ra soát, lựa chọn một số cơ sở lưu trú du lịch phục vụ việc cách ly người Việt Nam và người nước ngoài từ các nước có dịch nhập cảnh vào Việt Nam lưu trú theo hình thức có trả phí.
Các tỉnh, thành phố gửi danh sách các cơ sở lưu trú du lịch theo các hạng sao, kèm giá phòng ngủ và giá các dịch vụ thiết yếu về Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch để tổng hợp báo cáo.
Cùng với đó, chỉ đạo Sở Quản lý Du lịch phối hợp với Sở Y tế và các sở, ban ngành liên quan hướng dẫn các cơ sở lưu trú du lịch được lựa chọn chuẩn bị các điều kiện cần thiết để phục vụ khách lưu trú cách ly theo hướng dẫn của Bộ Y tế.